Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa phát hiện một vụ vận chuyển 30.000 que test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc, tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Đây là đường dây liên tỉnh chuyên nhập lậu que test nhanh COVID-19 với số lượng lớn, ngụy trang dưới các thùng hàng, bọc kín, ghi hoa quả nhập khẩu và thuê xe chuyển phát nhanh để vận chuyển.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tại khu vực đường Tránh Vinh, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chuyển phát nhanh và phát hiện trên xe ô tô có chở khoảng 20 thùng các tông.
Bên trong có chứa 30.000 que test nhanh kháng nguyên COVID-19 do nước ngoài sản xuất với tổng giá trị trên 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ của lô hàng trên.
Lực lượng biên phòng An Giang vừa bắt giữ một đối tượng tại khu vực cột mốc 279.
Thuộc ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang đang vận chuyển 11 bọc ni lông có trọng lượng khoảng 2 kg tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá, một khẩu súng K54 và 5 viên đạn.
Tại đồn biên phòng Phú Hội, đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Liệt, trú tại An Phú, tỉnh An Giang.
Đối tượng làm thuê tại Campuchia từ năm 2020 đến nay.
Đối tượng này thuê khai là vận chuyển số hàng nói trên cho một người ở Campuchia về khu vực đầu kênh Ruột.
Xã Phú Hội sẽ có người ra nhận để lấy tiền công là 100.000 ria tiền Campuchia.
Tương đương với khoảng 600.000 đồng tiền Việt Nam để tiêu xài cá nhân.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can trong vụ truy sát.
Làm 5 người thương vong tại quán karaoke Lucky Star về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Tám bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Phạm Quốc Anh, Nguyễn Đức Trọng, Nguyễn Đình Phong.
Đào Minh Trúc, Nguyễn Hoàng Bảo Duy, Nguyễn Hoàng Duy Khương cùng ngụ tại quận Bình Thạnh.
Trần Huy Hoàng ngụ tại quận Phú Nhuận, Châu Đức Minh Luân ngụ tại quận Bình Tân.
Về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Các đối tượng trên có liên quan tới vụ truy sát tại quán karaoke Lucky Star trên đường Phan Văn Trị.
Phường 11, quận Bình Thạnh làm 5 người thương vong, trong đó nạn nhân tử vong là nhân viên của quán.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn trong những ngày qua liên tiếp.
Ghi nhận các số ca F0 tăng cao và để giảm nguy cơ cho người già yếu không thể tới các điểm tiêm chủng tập trung.
Thành phố Bắc Kạn đã tổ chức các tổ tiêm chủng lưu động vaccine phòng COVID-19 tại nhà.
Tiêm phòng cho người già yếu và những người không thể đi lại được.
Trong ngày 6 tháng 3 tại tổ 7 phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn.
Đại diện tổ dân phố, công an phường, cán bộ y tế phụ trách.
Y bác sĩ của Trung tâm Y tế thành phố Bắc Kạn cùng với lực lượng hỗ trợ hậu cần.
Đã đến tận nhà tiêm vaccine phòng COVID-19 cho nhiều trường hợp là người già yếu không thể đi lại được.
Người đang mắc các bệnh lý nền.
Tại đây, các trường hợp này đã được thăm khám sức khỏe, sàng lọc tư vấn để tiêm vaccine.
Sau khi tiêm, người được tiêm và người nhà được hướng dẫn theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Với hoạt động này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Đức Xuân.
Mong muốn sẽ đạt được mục tiêu tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho toàn bộ dân cư trên địa bàn phường.
Tạo sự an tâm tin tưởng của người dân đối với công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa phát hiện một vụ vận chuyển 30.000 que test nhanh COVID-19.
Không rõ nguồn gốc, tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Đây là đường dây liên tỉnh chuyên nhập lậu que test nhanh COVID-19 với số lượng lớn.
Ngụy trang dưới các thùng hàng bọc kín, ghi là hoa quả nhập khẩu và thuê xe chuyển phát nhanh để vận chuyển.
Vào tối ngày 3 tháng 3 tại khu vực đường Tránh Vinh, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chuyển phát nhanh.
Và phát hiện trên xe ô tô có chở 20 thùng cắt tông, bên trong có chứa khoảng 30.000 que test nhanh kháng nguyên COVID-19.
Do nước ngoài sản xuất với tổng giá trị trên 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ của lô hàng trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên vừa liên tục bắt giữ các vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ xảy ra trên địa bàn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô bồn mang.
Biển số 79C01579 do Trần Như Lý trú tại thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa điều khiển.
Đang dừng đỗ tại khu vực thôn Vũng Rô, xã Hòa Xuân Nam, thị xã Đông Hòa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện trên xe chở khoảng 11.000 lít xăng.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có niêm phong kẹp trì theo quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế đã lập biên bản tạm giữ xe bồn nói trên.
Đồng thời phối hợp với Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Phú Yên lấy mẫu kiểm định và làm các thủ tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày 5 tháng 3 tại khu vực thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tỉnh Phú Yên.
Công an thị trấn Phú Hòa phát hiện bắt quả tang bà Huỳnh Thị Như Tâm, trú tại huyện Tây Hòa.
Đang có hành vi giao dịch mua bán test nhanh covid mười chín.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường 300 bộ kit test nhanh xuất xứ nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng tử, không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh trang thiết bị y tế theo quy định.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với công an phường Hòa Khánh Nam.
Tiến hành truy xét và bắt giữ thành công nhóm 4 thanh thiếu niên chuyên có hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Các thanh thiếu niên này đều từ 13 đến 21 tuổi gồm Trần Quốc Cường, Lê Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Viết Tâm, Đặng Văn Quốc cùng chú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Từ đầu tháng 2 năm 2022 đến nay, bốn thanh thiếu niên này quen biết nhau qua mạng xã hội.
Và hẹn nhau tụ tập ở Đà Nẵng để đi chơi.
Cường nảy sinh ý định trộm cắp tài sản lấy tiền tiêu xài và được Tâm Quốc Phúc đồng ý thực hiện.
Thủ đoạn của các đối tượng là dạo quanh các khu dân cư, các dãy nhà trọ vắng người.
Khi thấy người dân sơ hở để xe máy không có người trông coi liền tiến hành trộm cắp.
Đến thời điểm bị bắt, nhóm này khai nhận đã thực hiện 10 vụ trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn Quảng Nam và Đà Nẵng.
Hiện lực lượng công an đã thu hồi 7 xe máy là tang vật trộm cắp được.
Trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Tổ công tác hải đoàn 42, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba thuyền viên do ông Trương Văn Mười.
Sinh năm 1977, địa chỉ thường trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm, đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải phương tiện.
Về cảng hải đội 421 tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 3, Công an phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận trình báo của người dân về vụ việc bị cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc người bị hại đang đứng quầy tại cửa hàng tạp hóa của gia đình.
Trong con hẻm trên đường Nguyễn Cửu Phú, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Thì có một nam thanh niên đi bộ đến, dùng bàn tay áp sát vào mặt nạn nhân.
Hù dọa cướp chiếc điện thoại để trên bàn rồi phóng lên xe đồng bọn bỏ chạy.
Nạn nhân truy hô, chạy bộ đuổi theo hơn 100 mét ra đến đầu hẻm, nhưng tên cướp đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera ghi lại trước khi cướp điện thoại.
Hai thanh niên này chạy xe máy vào con hẻm để quan sát.
Một tên đã tiếp cận xe máy nhà dân để trước nhà nhưng phát hiện có người.
Nên mới đổi ý giật điện thoại.
Hiện vụ cướp điện thoại này đang được công an điều tra để truy bắt các đối tượng cướp giật.
Cũng trong hôm nay ngày 6 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ nghi án cướp giật dẫn đến tai nạn giao thông.
Khiến một người chết và hai người bị thương trên địa bàn.
Thông tin ban đầu tối ngày 5 tháng 3, hai thanh niên chở nhau trên xe máy lưu thông.
Trên quốc lộ 1 hướng từ trạm thu phí An Sương về cầu vượt Tân Thế Hiệp.
Quận 12 với tốc độ cao, phía sau có nhiều người đuổi theo hô hoáng.
Khi xe của hai thanh niên này chạy tới giao lộ quốc lộ 1 Lê Thị Riêng, quận 12.
Thì bất ngờ quay đầu và chạy ngược chiều lên cầu vượt Tân Thế Hiệp.
Khi xe chạy tới giữa cầu thì va chạm với xe máy do một nam thanh niên sinh năm 1996.
ngụ quận 10 điều khiển. Vụ va chạm khiến năm thanh niên sinh năm 1996 tử vong tại chỗ.
Hai thanh niên còn lại, một rơi từ cầu vượt xuống quốc lộ 1 bị thương nặng.
Người còn lại cũng bị thương nằm ở hiện trường vụ tai nạn.
Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường tử thi.
Lấy lời khai các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ việc.